Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Tổ chức hội nghị giao ban báo chí thường kỳ nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đại diện lãnh đạo các cơ quan báo chí cùng dự hội nghị.
Phát biểu tại giao ban, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến đội ngũ những người làm báo trong cả nước.
Gửi lời cảm ơn các cơ quan báo chí, nhà báo, phóng viên đã có đóng góp quan trọng vào việc thông tin tuyên truyền về công tác phòng chống dịch COVID-19 nói riêng.
Và thông tin tuyên truyền nói chung.
Liên quan đến việc thực hiện quy hoạch phát triển và quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt, Phó Thủ tướng cho rằng công tác này cần được thực hiện theo đúng lộ trình đã đề ra nhưng tiếp tục có những điều chỉnh cho phù hợp.
Việc quy hoạch báo chí không phải để báo chí kém đi, lực lượng nhà báo yếu đi mà để báo chí phát triển một cách chính quy, bài bản hơn.
Phó Thủ tướng đánh giá cao đội ngũ báo chí thời gian qua, bên cạnh việc thông tin tuyên truyền các sự kiện quan trọng trong đời sống chính trị.
Kinh tế xã hội, đã làm tốt công tác phản biện xã hội. Thời gian tới, báo chí cần tiếp tục duy trì, làm tốt việc này, góp phần vào công cuộc phát triển của đất nước.